Thưa quý vị, bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, các cán bộ chiến sĩ đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam cũng đã dành thời gian thăm, tặng quà, động viên và chia sẻ với khó khăn của người dân địa phương, nơi phải chịu thiệt hại nặng nề của thảm họa động đất.